Chúng tôi liên tục cập nhật các ca mắc COVID-19 mới cũng như những diễn biến dịch bệnh hàng ngày. Hãy đăng ký theo dõi kênh của chúng tôi để nhận thông tin COVID cập nhật mới nhất.
Hãy chia sẻ trạng thái của bạn ở phần bình luận, chúng tôi sẽ hỗ trợ bạn.
Sau đây là một số thông tin mới cập nhật. Tính đến ngày hôm nay, toàn thành phố Hồ Chí Minh đang ở cấp độ dịch 2, vùng vàng. Đoàn công tác của Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh do Trung tướng Nguyễn Văn Nam, Tư lệnh Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh đã về.